Thưa quý vị, mặc dù thời gian vừa qua, tỉnh Đồng Nai thực hiện giãn cách xã hội để phòng chống dịch COVID-19.
Tuy nhiên, tình hình mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy trên tuyến quốc lộ 1A vẫn diễn biến phức tạp.
Trước thực trạng đó, Ban giám đốc Công an tỉnh chỉ đạo phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Và các phòng nghiệp vụ liên quan phối hợp với công an huyện Xuân Lộc xác lập chuyên án đấu tranh triệt phá.
Vào lúc 10 h 30 phút ngày 30 tháng 9, trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua địa bàn xã Bảo Hòa, huyện Xuân Lộc.
Công an huyện Xuân Lộc đã phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy và các đơn vị nghiệp vụ của công an tỉnh Đồng Nai.
Phá thành công chuyên án ma túy, bắt 8 đối tượng, thu giữ gần 50 kg ma túy đá, một khẩu súng, 10 viên đạn, một quả lựu đạn.
Cùng nhiều tăng vật liên quan đến đường dây mua bán vận chuyển ma túy.
Đây là lượng ma túy thu giữ lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Do lực lượng công an đấu tranh triệt phá.
Với hơn 100 cán bộ chiến sĩ tại tổ chức bắt quả tang và bắt khẩn cấp khám xét tại 7 địa điểm.
Trước mắt ban đầu là bắt 5 đối tượng và triệu tập 12 đối tượng có liên quan để đấu tranh triệt phá, làm rõ.
Theo công an tỉnh Đồng Nai.
Đường dây mua bán vận chuyển ma túy này hoạt động liên tỉnh với thủ đoạn rất tinh vi, liều lĩnh.
Mặc dù đang trong thời gian giãn cách xã hội để phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Nhưng các đối tượng đã lợi dụng các xe nhận diện luồng xanh để vận chuyển ma túy.
Qua đây thì đã đảm bảo được cái tình hình an ninh trật tự trên địa bàn huyện Xuân Lộc nói riêng và tỉnh Đồng Nai nói chung.
Và người dân tin tưởng, mến yêu và cung cấp nhiều thông tin cho lực.
Lượng công an để tiếp tục mở rộng điều tra làm rõ các đường dây này.
Hiện công an Đồng Nai đang tiếp tục điều tra mở rộng và xử lý các đối tượng liên quan theo đúng quy định của pháp luật.
Một đường dây mua bán ma túy vừa bị các lực lượng chức năng tỉnh Nghệ An triệt xóa tại khu vực biên giới.
Đáng chú ý là bên cạnh số ma túy, các đối tượng còn mang theo cả hung khí nguy hiểm.
Vào chiều ngày 30 tháng 9, tại khu vực xã Nậm Cắn, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Lực lượng công an huyện Kỳ Sơn chủ trì phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn.
Tri cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn phát hiện bắt quả tang đối tượng Lầu Bá Cu, sinh năm 1996.
Và Cử Bá Chùa sinh năm 1986, cùng chú tại xã Nậm Cắn, huyện Kỳ Sơn, đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm hai bánh heroin có trọng lượng 650 gram, 6.500 viên ma túy tổng hợp.
Một khẩu súng AK, 67 viên đạn K56, hai súng kíp.
Dao nhọn và một số tăng vật liên quan khác.
Lực lượng tham gia vây bắt các đối tượng đảm bảo tuyệt đối an toàn về người, vũ khí, trang bị.
Hiện các lực lượng liên quan đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án, xử lý theo quy định của pháp luật.
Một đường dây mua bán ma túy có vũ khí vừa được các lực lượng chức năng triệt xóa tại khu vực biên giới.
Cụ thể vào chiều ngày 30 tháng 9 tại khu vực xã Nậm Cắn, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Lực lượng công an huyện Kỳ Sơn chủ trì phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn.
Tri cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn phát hiện và bắt quả tăng đối tượng Lầu Bá Cu sinh năm 1996.
Và Cử Bá Chùa sinh năm 1986 cùng chú tại xã Nậm Cắn đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ gồm hai bánh heroin có trọng lượng 650 gram, 6.500 viên ma túy tổng hợp.
Một khẩu súng AK, 67 viên đạn K56, hai súng kíp, 5 dao nhọn và một số tăng vật liên quan khác.
Cũng tại địa bàn tỉnh Nghệ An, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nghệ An vừa phá thành công.
Chuyên án tổ chức đánh bạc và đánh bạc quy mô lớn tại huyện Đô Lương, bắt quả tăng 23 đối tượng.
Thu giữ nhiều vật chứng liên quan.
Dạng sáng ngày 30 tháng 9, đồng loạt đột kích hai địa điểm là trại gà của Nguyễn Văn Đồng.
Và quán cà phê của Nguyễn Văn Tú cùng ở xóm 6 xã Tràng Sơn, huyện Đô Lương.
Tổ công tác đã bắt giữ toàn bộ 23 đối tượng tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức chơi bài ăn tiền.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm hơn 700 triệu đồng, 30 điện thoại di động, 5 xe ô tô, 16 xe mô tô.
Và nhiều bộ bài mà các đối tượng dùng để đánh bạc.
Ngoài ra lực lượng công an còn phát hiện hàng trăm con gà trọi và hai trường gà để phục vụ đá gà.
Ba đối tượng là Trương Xuân Thành, Nguyễn Hải Đăng, Nguyễn Văn Tú đã thuê trại gà của Nguyễn Văn Đồng.
Để tổ chức đánh bạc. 21 đối tượng đang bị tạm giữ hình sự để điều tra làm rõ.
Sau khi nhậu say, một bị cáo trú tại xã Hòa Phong, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng đã tông xe thẳng.
Vào chốt kiểm soát dịch covid mười chín và đánh lực lượng công an làm nhiệm vụ tại đây.
Tòa nhân dân huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử và tuyên phạt Nguyễn Hoàng Tâm.
Hai năm 6 tháng tù về tội chống người thi hành công vụ.
Ngày 4 tháng 9, thời điểm Đà Nẵng đang áp dụng phong tỏa cứng để phòng chống dịch covid mười chín.
Tâm vẫn đi xe máy đến nhà bạn để nhậu. Sau đó Tâm điều khiển xe về lại nhà thì gặp chốt kiểm soát dịch covid mười chín.
Do say xỉn, không làm chủ tốc độ nên khi bị lực lượng kiểm soát ra hiệu lệnh dừng xe.
Tâm đã không xử lý được và tông thẳng vào chốt kiểm dịch.
Không dừng lại ở đó, Tâm còn chửi bới thách thức tổ công tác làm nhiệm vụ tại chốt.
Và ngay lập tức bị khống chế. Được biết.
Có một tiền án tàng trữ trái phép chất ma túy, vừa ra tù và chưa được xóa án tích lại tiếp tục vi phạm pháp luật.
Bản tin tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Liên quan đến vụ án tại công ty cổ phần Việt An và các công ty liên quan lừa đảo chiếm đoạt đa số.
Tiền trên 601 tỷ đồng của ngân hàng Vietcombank chi nhánh An Giang.
Sau khi mở rộng điều tra.
Công an tỉnh An Giang vừa ra quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam 5 đối tượng.
Nguyên là kế toán, kế toán trưởng và các công ty về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ năm 2010 đến 2014, công ty cổ phần Việt An do Lưu Bách Thảo, nguyên tổng giám đốc.
Ngô Văn Thu, tổng giám đốc cùng hai công ty cổ phần xuất nhập khẩu Bình Minh.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Minh Dầu lập 100 bộ hồ sơ vay vốn khống của ngân hàng Vietcombank.
Chi nhánh An Giang.
Trong đó có sự giúp sức của Nguyễn Viết Tuyên, nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Việt Hưng An Giang.
Lưu Bá Phúc, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Bách Phúc và sự tham gia làm hồ sơ chứng từ vay vốn khống.
Của Huyền, Hằng, Trâm, Đào và Khương giúp sức cho ba công ty trên vay vốn chiếm đoạt số tiền trên 601 tỷ đồng.
Ngày 30 tháng 5 năm 2017, Công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Sáu đối tượng nguyên tổng giám đốc và giám đốc các công ty trên cũng đã bị khởi tố về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tòa nhân dân tỉnh Bình Phước đã đưa ra xét xử sơ thẩm tuyên phạt Nguyễn Dũng Tuấn, 41 tuổi.
chú huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước, 7 năm tù về tội giết người.
Vụ án này nảy sinh từ mâu thuẫn nhỏ trong lúc rót bia tại quán bia.
Theo cáo trạng, khoảng 16 h ngày 15 tháng 12 năm 2020, Nguyễn Dũng Tuấn cùng nhóm 7 người.
Trong đó có Huỳnh Văn Mãi Em đánh bia và uống bia tại một quán bia tại thị trấn Đức Phong, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Trong lúc đánh bia, Tuấn nói với em rót bia cho mọi người uống, nhưng em không làm theo.
Nên Tuấn gây sự với em và dẫn đến hai bên đã xảy ra mâu thuẫn, thách thức đánh nhau.
Trong lúc xô xát, Tuấn vung cây cơ đánh bia vào đầu em.
Và sau đó Tuấn bỏ đi, còn em được đưa đi cấp cứu nên may mắn thoát chết nhưng tỷ lệ thương tích lên đến 99.
Ngoài mức án 7 năm tù giam, bị cáo Tuấn còn phải bồi thường cho nạn nhân 500 triệu đồng.
Thường xuyên tụ tập đánh bài ăn tiền gây mất an ninh trật tự địa phương.
Sáu đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can về tội danh đánh bạc.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, khoảng 13 h ngày 26 tháng 7.
Sáu đối tượng cùng chú huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu đã bị công an huyện Đông Hải bắt quả tang khi đang tổ chức đánh bài ăn tiền.
Tại căn nhà trên địa bàn xã Long Điền, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Lực lượng công an đã thu giữ tại hiện trường 10 bộ bài tay đã qua sử dụng, hơn 26 triệu đồng cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Được biết, bà Trương Thị Diệu thường xuyên dùng địa điểm trên đứng ra tổ chức cho các đối tượng tụ tập đánh bài ăn tiền để thu tiền sâu, gây mất an ninh trật tự địa phương.
Vào tối qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đã bàn giao hai đối tượng người Hàn Quốc có lệnh truy nã quốc tế.
Đang lẩn trốn trên địa bàn thành phố Đà Nẵng cho cảnh sát Hàn Quốc để phục vụ công tác điều tra.
Hai bị can người Hàn Quốc là John Taiji, 50 tuổi và Nam Ki Won, 51 tuổi bị tổ chức cảnh sát hình sự quốc tế Interpol truy nã quốc tế.
Trong đó, John Taylor bị Interpol ra lệnh truy nã ngày 23 tháng 7 năm 2021 về hành vi lừa đảo.
Còn Nam Ki Won bị truy nã từ ngày 16 tháng 8 năm 2021 về hành vi gây thương tích thân thể nghiêm trọng cho người khác.
Sau khi đến nhiều nơi, cả hai chọn Đà Nẵng là điểm dừng chân thì bị công an Đà Nẵng phát hiện.
Bắt giữ vào tối ngày 19 tháng.
Trong đó John Tae được phát hiện tại căn hộ trung cư trên đường Bạch Đằng.
Phường Mỹ An, quận Ngũ Hành Sơn. Còn Nam Ki Won bị bắt khi đang trốn ở một cơ sở kinh doanh lưu trú homestay.
Trên đường Lê Thước, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Chửi bới, xúc phạm rồi xông vào hành hung cán bộ đang làm nhiệm vụ tại chốt kiểm dịch phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Một nhân viên y tế Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Phú Yên vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đồng Xuân.
Tỉnh Phú Yên khởi tố điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Theo kết quả điều tra ban đầu, trên đường từ thành phố Tuy Hòa về nhà tại xã Xuân Sơn Nam, huyện Đồng Xuân.
Khi đi đến chốt kiểm dịch thôn Tân Hòa, xã Xuân Sơn Nam, do khai báo thông tin y tế không đầy đủ.
Cho nên Phạm Quốc Học là nhân viên y tế Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Phú Yên.
Được các nhân viên y tế làm nhiệm vụ trực chốt kiểm dịch yêu cầu khai báo thông tin.
Tuy nhiên đối tượng không chấp hành, còn buông lời lẽ chửi bới xúc phạm các thành viên trong tổ công tác.
Khi lực lượng làm nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự tại chốt kiểm dịch.
Đề nghị đối tượng chấp hành quy định khai báo thông tin y tế.
Thì Phạm Quốc Học tiếp tục chửi bới xúc phạm lực lượng làm nhiệm vụ.
Sau đó bất ngờ vung tay đấm thẳng vào mặt gây thương tích cho một cán bộ dân quân đang làm nhiệm vụ tại chốt kiểm dịch.
Buộc lực lượng làm nhiệm vụ phải khống chế áp giải đối tượng Phạm Quốc Học về trụ sở để làm việc.
Và qua kiểm tra tại thời điểm xảy ra vụ việc, Phạm Quốc Học không có bằng lái xe mô tô và đã sử dụng rượu bia.
Người dân tại phường 2 thành phố Sóc Trăng vừa xôn xao trước vụ án ba chị em là chủ quán nhậu bị sát hại.
Và liên quan đến vụ án này, vào sáng ngày hôm nay, Đại tá Nguyễn Minh Ngọc, Giám đốc Công an tỉnh Sóc Trăng cho biết.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đang tạm giữ hình sự Lê Văn Phương sinh năm 1991.
Ngụ tại huyện Thạnh Trị, tỉnh Sóc Trăng để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó, Phương sống như vợ chồng với chủ quán nhậu Su Su trên đường Dương Kỳ Hiệp, phường 2, thành phố Sóc Trăng.
Tại cơ quan công an, bước đầu Phương khai nhận do có mâu thuẫn tiền bạc cho nên đã thuê nhà trọ ở riêng.
Vào chiều ngày 18 tháng 9, Phương đến quán Su Su thì xảy ra cự cãi với ba chị em chủ quán.
Hậu quả, Phương dùng hung khí đâm ba chị em khiến hai người thiệt mạng tại chỗ, nạn nhân còn lại đang cấp cứu trong bệnh viện.
Sau khi sự việc xảy ra, lãnh đạo công an tỉnh Sóc Trăng trực tiếp gọi điện cho Phương vận động ra đầu thú.
Đến đêm ngày hôm qua, Phương đến công an phường 3 thành phố Sóc Trăng đầu thú.
Còn tại Thanh Hóa cũng vừa xảy ra vụ một nhóm đối tượng bịt mặt mặc áo mưa che kín người.
Điều khiển xe máy không có biển kiểm soát ngang nhiên lao vào nhà chém trọng thương hai người khác.
Các đối tượng liên quan đến vụ án xảy ra tại xã Nga Trường, huyện Nga Sơn đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thanh Hóa.
Phối hợp với công an huyện Nga Sơn bắt tạm giam để điều tra về hành vi giết người.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Bùi Văn Thảo, Đỗ Xuân Hưởng và Mai Văn Lệnh.
Theo tài liệu điều tra ban đầu, do có mâu thuẫn từ trước với Bùi Văn Thảo tức Thảo Thủy.
Khoảng 19 h ngày 9 tháng 9, anh Bùi Văn Học đã đến nhà của Thảo, đứng ngoài cửa chửi bới thách thức Thảo.
Và ở ngay trước cửa nhà.
Vì bực tức cho nên Thảo đã gọi điện thoại cho hai đàn em của mình là Đỗ Xuân Hưởng và Mai Văn Lệnh.
Mang theo hung khí đến nhà của anh Học.
Và tại đây các đối tượng đã dùng dao tuyếp sắt đánh anh Bùi Văn Học bị trọng thương tại vùng đầu.
Đồng thời chém trọng thương anh Bùi Văn Đức là anh trai của Học.
Ngay sau khi gây án, các đối tượng này nhanh chóng rời khỏi hiện trường.
Sau thời gian 7 ngày tích cực điều tra truy xét.
Lực lượng công an tỉnh Thanh Hóa đã xác minh làm rõ và bắt giữ các đối tượng gây án.
Công an thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam vừa bắt giữ nhanh đối tượng Lê Ngọc Hoàng.
Sinh năm 1990, trú tại phường An Mỹ, thành phố Tam Kỳ vì đã có hành vi cướp tài sản.
Tại cửa hàng Viettel Store, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Trước đó Hoàng điều khiển xe máy từ nhà đến khu vực siêu thị Copmart Tam Kỳ rồi để xe tại đây.
Hoàng đi bộ đến đối diện cửa.
Hàng Viettel Store gần cổng siêu thị để tìm cơ hội cướp tài sản.
Khi thấy trong cửa hàng chỉ còn ba người nhân viên và một người bảo vệ đứng ngoài cửa.
Hoàng dùng dao đe dọa nhân viên của cửa hàng điện thoại.
Sau đó lấy tiền trong ngăn kéo rồi bỏ chạy.
Nghe tiếng chi hô của nhân viên cửa hàng điện thoại.
Một số người dân địa phương đã cùng với lực lượng công an thành phố Tam Kỳ.
Truy đuổi và khống chế bắt giữ đối tượng Hoàng.
Tăng vật thu giữ trên người đối tượng là hơn 90 triệu đồng và một con dao Thái Lan.
Tại cơ quan công an, Hoàng khai nhận đang là nhân viên tư vấn bảo hiểm.
Do túng quẫn cho nên đã nảy sinh ý định cướp tài sản.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Quảng Ngãi vừa khống chế một đối tượng say xỉn.
Có biểu hiện bệnh tâm thần đã cầm dao xông vào nhà dân, hăm dọa và gây dối trật tự công cộng.
đối tượng là đặng phương sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi chín

Tại xã Phổ Phong, thị xã Đức Phổ.
Vào ngày 16 tháng 9, sau khi uống rượu, đối tượng đã xông vào một số nhà người dân.
Thuộc tổ dân phố Quyết Thắng, phường Trương Quang Trọng.
Lấy dao đe dọa gây dối trật tự công cộng.
Tiếp nhận tin báo, cảnh sát hình sự công an thành phố Quảng Ngãi.
Đã khống chế đối tượng, thu giữ hai con dao và hai cây kéo.
Kết thúc phiên sơ thẩm chiều qua, Tòa án Nhân dân huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Đã tuyên phạt bị cáo Võ Minh Hoàng, trú tại thôn Diêm Hội, xã An Hòa Hải, huyện Tuy An.
Chín tháng tù giam. Hoàng là bị cáo trong vụ án chống người thi hành công vụ.
Xảy ra tại chốt kiểm dịch COVID-19 thôn Phú Điểm, xã An Hòa Hải, huyện Tuy An.
Theo cáo trạng vào tối ngày 13 tháng 9, sau khi đã uống rượu bia.
Võ Minh Hoàng vẫn điều khiển xe máy từ thành phố Tuy Hòa về nhà.
Khi đi đến chốt kiểm dịch covid mười chín thôn Phú Điểm, xã An Hòa Hải.
Hoàng được các nhân viên làm nhiệm vụ trực chốt kiểm dịch yêu cầu khai báo y tế.
Nhưng đối tượng không chấp hành mà còn chửi bới xúc phạm các thành viên trong tổ công tác.
Khi lực lượng làm nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự tại chốt kiểm dịch.
Đề nghị Hoàng chấp hành quy định về khai báo y tế thì đối tượng tiếp tục chửi bới.
Xông vào đánh anh Nguyễn Thanh Hoàng, phó chủ tịch hội cựu chiến binh xã đang làm nhiệm vụ tại chốt.
Khi hai thành viên tổ công tác là anh Hồ Văn Thường, thôn đội trưởng thôn Phú Điểm và anh Dương Văn Thái.
Công an viên thôn Tân Hòa đến can ngăn, Võ Minh Hoàng xô ngã anh Thái rồi đánh liên tiếp vào mặt anh Thường.
Buộc lực lượng công an xã An Hòa Hải, huyện Tuy An phải khống chế, áp giải Võ Minh Hoàng về trụ sở làm việc.
Ngay sau đó, Võ Minh Hoàng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tuy An khởi tố bị can.
Và đề nghị truy tố về tội chống người thi hành công vụ.
Tại phiên tòa, bị cáo Hoàng đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội và nhận bản án thích đáng cho hành vi trên.
Chiều qua, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã tuyên án phúc thẩm vụ án xảy ra tại dự án nhà máy ethanol Phú Thọ.
Phiên tòa phúc thẩm này có 6 bị cáo kháng cáo gồm Vũ Thanh Hà, nguyên Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Hóa dầu và Nhiên liệu Sinh học Dầu khí PVB.
Phạm Xuân Diệu, nguyên Tổng Giám đốc Tổng Công ty Xây lắp Dầu khí Việt Nam PVC.
Nguyễn Xuân Thủy, nguyên Phó trưởng phòng đầu tư dự án công ty PVB.
Khương Anh Tuấn, nguyên Phó trưởng phòng thương mại công ty PVB.
Lê Thanh Thái, nguyên trưởng phòng kinh doanh công ty PVB.
Hoàng Đình Tâm, nguyên kế toán trưởng công ty PVB.
Trên cơ sở đánh giá tính chất hành vi và hậu quả tội phạm cũng như nhân thân và các tình tiết giảm nhẹ trách nhiệm hình sự của các bị cáo.
Cũng như diễn biến tại phiên phúc thẩm, hội đồng xét xử không chấp nhận kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Và xem xét lại phần trách nhiệm bồi thường của bị cáo Vũ Thanh Hà, Phạm Xuân Diệu và Lê Thanh Thái.
Tòa phúc thẩm cũng không chấp nhận kháng cáo xin miễn trách nhiệm dân sự của các bị cáo Nguyễn Xuân Thủy, Khương Anh Tuấn và Hoàng Đình Tâm.
Tòa án phúc thẩm đã tuyên y án sơ thẩm đối với bị cáo Vũ Thanh Hà 6 năm 6 tháng tù, Phạm Xuân Diệu 3 năm 6 tháng tù và Lê Thanh Thái 24 tháng tù.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân cấp cao thành phố Đà Nẵng mở phiên tòa hình sự phúc thẩm xem xét.
Hoặc tuyên truyền thông tin, tài liệu, vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Trước đó vào ngày 23 tháng 4, Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án này, qua đó tuyên phạt bị cáo Trần Thị Tuyết Diệu 8 năm tù giam.
Về tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin, tài liệu, vật phẩm.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Cho rằng mình bị oan, bị cáo Trần Thị Tuyết Diệu đã làm đơn kháng cáo bản án tại phiên tòa sơ thẩm.
Tại phiên tòa phúc thẩm vào sáng ngày 29 tháng 9.
Hội đồng xét xử quyết định không chấp nhận kháng cáo của bị cáo Trần Thị Tuyết Diệu.
Đồng thời giữ nguyên hình phạt 8 năm tù giam đối với bị cáo Diệu. Vừa qua.
hội đồng xét xử quyết định không chấp nhận kháng cáo của bị cáo diệu

Tại tỉnh Đắk Lắk, Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa mở phiên xét xử phúc thẩm vụ án hình sự.
Đối với hai đối tượng Trương Công Tấn 28 tuổi và Tống Thị Hồng Hạnh 25 tuổi.
Cùng trú tại thành phố Buôn Ma Thuột về hai tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và làm giả, sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Theo nội dung vụ án, năm 2017, Tấn và Hạnh đã đặt làm giả ba giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Và 6 con dấu giả của văn phòng công chứng Tây Nguyên.
Sau đó hai bị cáo đã đưa ba giấy chứng nhận quyền sử dụng đất trên.
Cùng các hợp đồng sang nhượng tự soạn thảo có đóng dấu giả của Văn phòng Công chứng Tây Nguyên.
Đi lừa vay mượn chiếm đoạt của bà Khoa Thị Thanh Xuân.
Trú tại phường Khánh Xuân, thành phố Buôn Ma Thuột, tổng số tiền 750 triệu đồng.
Trong đó Tấn chiếm đoạt hơn 697 triệu đồng, Hạnh chiếm đoạt hơn 52 triệu đồng.
Ngày 22 tháng 4, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã đưa vụ án ra xét xử sơ thẩm.
Và tuyên phạt Trương Công Tấn 18 năm tù giam, Tống Thị Hồng Hạnh 15 năm 6 tháng tù giam.
Cùng với hai tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và làm giả, sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Sau đó cả hai đã làm đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Tuy nhiên, tại phiên tòa phúc thẩm, sau khi xem xét các tình tiết, diễn biến có trong hồ sơ vụ án.
Và lời khai của hai bị cáo, hội đồng xét xử đã bác đơn kháng cáo, tuyên y án sơ thẩm.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé